Một trong những nội dung ưu tiên trong tái cơ cấu ngành nông nghiệp của tỉnh Thái Nguyên là chuyển đổi cơ cấu cây trồng, hình thành các vùng trồng cây ăn quả chất lượng cao gắn với thị trường tiêu thụ.
Cụ thể hóa hướng đi đó, thời gian qua thị xã Phổ Yên đã chú trọng lựa chọn những địa phương có điều kiện tự nhiên phù hợp, tiến hành quy hoạch và trồng các loại cây ăn quả có giá trị kinh tế cao như thanh long ruột đỏ, na, nhãn, ổi.
Trên địa bàn thị xã Phổ Yên có các xã thuộc vùng chân Tam Đảo, đó là những xã miền núi, thì thế mạnh là phát triển cây công nghiệp, đó là cây chè và cây ăn quả.
Thì trong quá trình triển khai thực hiện.
Chúng tôi đã tiến hành quy hoạch và hướng dẫn hỗ trợ cho người dân phát triển đấy thành vùng cây ăn quả tập trung trên địa bàn với quy mô là sản xuất hàng hóa và đem lại cái hiệu quả cao cũng như là thu nhập chính cho người dân của địa phương tại khu vực đó.
Để có được chuyển biến đó, cấp ủy chính quyền thị xã Phổ Yên đã chỉ đạo ngành nông nghiệp tập trung thực hiện các giải pháp để diện tích cây ăn quả phát triển mạnh theo hướng sản xuất hàng hóa.
Quy hoạch những loại cây ăn quả trọng điểm phù hợp với từng vùng, ứng dụng khoa học công nghệ vào việc bảo quản và chế biến, phát triển theo hướng đầu tư quy trình công nghệ chăm sóc.
Cải tạo và thay thế dần những vườn cây ăn quả đã già cỗi, năng suất thấp, nhiễm sâu bệnh bằng các giống tốt, sạch sâu bệnh theo quy trình VietGAP. Phát triển thương hiệu sản phẩm, mở rộng thị trường tiêu thụ, đồng thời xây dựng chính sách phù hợp để khuyến khích các hộ nông dân phát triển mạnh diện tích cây ăn quả.
Chuyển giao các tiến bộ khoa học kỹ thuật về chăm sóc, phòng trừ sâu bệnh và cải tạo giống để trong sản xuất đem lại cái hiệu quả cao.
Chúng tôi kết hợp lồng ghép để xây dựng cái vùng cây ăn quả đó, tập trung một số loại cây ăn quả chính để đem lại cái hiệu quả cao.
Chỉ đạo cơ quan chuyên môn là cũng giúp cho bà con rất sâu về mặt kỹ thuật để vừa đảm bảo về mùa vụ, đảm bảo về năng suất nhưng cũng đảm bảo về quy trình sản xuất theo cái tiêu chuẩn VietGAP.
Và cái nội dung nữa thì thông qua cái việc đó thì cũng thị xã từng bước phối hợp với các đơn vị có liên quan để tìm ra cái thị trường ra cho ổn định cho bà con nhân dân.
Thì cái nội dung này thì.
Cũng đang tiếp tục cố gắng để làm sao xây dựng một cái sản phẩm nó mang chất là nhãn hoặc là hoa quả ở Phú Yên.
Đến nay, Phổ Yên đã phát triển được hơn 400 ha vùng cây ăn quả, trong đó quy hoạch tập trung quy mô lớn được gần 70 ha trên địa bàn xã Tân Phú và Đông Cao thành vùng sản xuất tập trung ứng dụng công nghệ cao.
Trong thời gian tới, thị xã Phổ Yên sẽ tiếp tục phối hợp với Sở Khoa học Công nghệ, Sở Công Thương để xây dựng nhãn hiệu hoa quả cho những vùng đã có sản phẩm đạt tiêu chuẩn.
Từng bước hoàn thành mục tiêu nâng giá trị sản phẩm trên 1 hectare đất trồng trọt, tăng 7% mỗi năm theo nghị quyết Đại hội Đảng bộ thị xã lần thứ nhất đã đề ra.